Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức hội thảo công bố báo cáo kinh doanh tại Việt Nam, đánh giá của các doanh nghiệp do phụ nữ làm chủ.
Hiện tại Liên Hợp Quốc đã đề ra 17 mục tiêu phát triển bền vững, trong đó trao quyền năng và đảm bảo bình đẳng là mục tiêu quan trọng hàng đầu.
Tính đến hết tháng 9, tỷ lệ doanh nghiệp do phụ nữ làm chủ chiếm khoảng 24% tổng số doanh nghiệp cả nước.
Chủ yếu là quy mô nhỏ và siêu nhỏ, trong đó tập trung ở lĩnh vực thương mại, dịch vụ.
Đặc biệt, hai thành phố có tỷ lệ doanh nghiệp do nữ làm chủ cao nhất là thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Cho thấy các vùng kinh tế sôi động và phát triển sẽ có tỷ lệ trung bình cao hơn.
Có tới gần 70% chủ doanh nghiệp nữ có trình độ đại học và thạc sĩ quản trị kinh doanh.
Cho thấy phụ nữ có đầy đủ năng lực và trình độ để đảm trách các vị trí quản lý.
Theo Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, nền kinh tế đang chuyển sang giai đoạn bao trùm hơn.
Đây sẽ là cơ hội rất lớn cho phụ nữ.
Tuy nhiên, để đạt được mục tiêu tỷ lệ nữ làm chủ doanh nghiệp đạt từ 35% trở lên vào năm 2020.
Theo chiến lược quốc gia về bình đẳng giới giai đoạn 2011-2020 thì thách thức vẫn còn rất lớn.